các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Giờ ngày hôm qua 28 tháng 7 đã có 17 người chết, 6 người mất tích do mưa lũ gây ra. Ngoài ra có 2.967 hộ dân, trường học, bệnh xá trong tỉnh bị ngập lụt, có nơi ngập sâu trên 2 mét tại thành phố Hạ Long, thành phố Cẩm Phả, huyện Vân Đồn.
Nhiều tài sản của người dân bị thiệt hại, ngập cục bộ một số đoạn trên các tuyến giao thông huyết mạch.
Tại huyện Vân Đồn, hồ Lòng Dinh đang thi công đã bị vỡ vai đập 30 m, sâu 10 m.
Đảo Ngọc Vừng bị sạt lở bờ kè của hồ chứa nước dài khoảng 35 mét.
Lồng bè nuôi trồng thủy sản bị chết 880 lồng, ước tính thiệt hại 88 tỷ đồng.
Khu vực cầu Vân Đồn 3 bị sạt lở mái ta luy dài khoảng 400 mét, khối lượng khoảng 2.000 mét khối.
Sạt lở hai đường 200 m chia cắt thôn Nà Na và thôn Bản Sen, xã Bản Sen, cuốn trôi 500 m kè đường thôn Nà Na.
Tại huyện đảo Cô Tô, sạt lở tại 6 tuyến đường với chiều dài 200 m và hai tuyến bờ kè biển dài 25 m.
Hiện vẫn còn 1.500 khách du lịch ở lại đảo an toàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết, do mưa lũ hoành hành, vào ngày hôm qua 28 tháng 7.
Đường ống nước sạch của nhà máy nước Diễn Vọng, thành phố Cẩm Phả cấp nước cho hai thành phố Cẩm Phả và Hạ Long đã bị đứt gãy.
Hư hỏng nặng, việc khắc phục sẽ phải kéo dài.
Ước tính tổng thiệt hại từ ngày 26 tháng 7 đến nay tại tỉnh Quảng Ninh khoảng trên 1.000 tỷ đồng.
Vâng, và ngay lúc này phóng viên Hoàng Việt của chúng tôi đang có mặt.
Tại nghĩa trang An Lạc Viên, phường Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Sẽ cung cấp những thông tin mới nhất về công tác khắc phục hậu quả sau mưa lũ đến quý vị, các đồng chí và các bạn.
Xin mời phóng viên Hoàng Việt ạ.
Vâng, thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, phóng viên Hoàng Việt của chúng tôi sẽ trở lại sau ít phút nữa.
Nhằm cung cấp thông tin kịp thời đến quý vị, các đồng chí và các bạn về công tác chỉ đạo cũng như những thiệt hại do mưa lớn gây ra tại Quảng Ninh.
Sau buổi họp của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vào sáng nay, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi nhanh với ông Văn Phú Chính, là Cục trưởng Cục Phòng chống thiên tai, Chánh Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Thưa ông là trong những ngày qua, tình trạng mưa lớn đã gây thiệt hại về người và tài sản tại tỉnh Quảng Ninh.
Vậy với tư cách là Chánh Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, đến thời điểm này thì ông đánh giá như thế nào thiệt hại đó?
Có phải nói rằng mưa lớn cực đoan với một cái cường độ mưa và.
Một cái lượng mưa rất là lớn tại Quảng Ninh với một ngày mưa trên 400 mm và một cường độ mưa là trên 40 mm trên giờ thì đã làm cho cái thiệt gây ra mưa lũ lớn, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản cho tỉnh Quảng Ninh.
Theo các thông tin chúng tôi cập nhật đến bây giờ là hiện nay riêng về thiệt hại về mưa lũ tại Quảng Ninh thì đã làm cho 17 người chết.
Và 9 huyện thành phố của Quảng Ninh.
Đã bị ảnh hưởng của đợt mưa lũ này.
Bên cạnh đó thì sóng mạnh, gió lớn trên biển cũng đã làm ảnh hưởng và hư hỏng là 6 5 cái tàu thuyền, và trong đó đã làm mất tích 7 người trên cái vùng biển Bắc Bộ.
Thì phải nói là đây một cái trận mưa lũ mặc dù đã dự báo trước mà cái tình hình mưa lũ, nhưng phải nói rằng là với cái lượng mưa lớn cực đoan như vậy thì nó gây một cái thiệt hại lớn.
Rõ ràng đến thời điểm này, những thiệt hại về người và tài.
Sản là vô cùng lớn do mưa lớn ở tỉnh Quảng Ninh gây ra.
Vậy thì Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có những biện pháp như thế nào?
Đặc biệt là khi lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh cũng đã có văn bản cầu cứu Ban Chỉ đạo Trung ương để ứng phó kịp thời với những nơi mà mưa lũ lớn xảy ra và sạt lở đất ạ.
Trước cái đề nghị của tỉnh Quảng Ninh đối với Bộ trưởng trưởng ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai cũng như Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Thì cũng đã chỉ đạo cho các bộ ngành theo chức năng hỗ trợ các địa phương.
Cụ thể như quân đoàn 3 đã thành lập cơ sở tiền phương và đưa các lực lượng thiết bị để xuống cùng với địa phương nỗ lực trong công tác tìm kiếm cứu nạn.
Rút kinh nghiệm cơn bão số 1 thì Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai cũng đã tổ chức một hội nghị về phòng tránh lũ quét và sạt lở đất ngay tại Sơn La.
Trước cơn mưa lũ vài ngày cũng đề ra các biện pháp, trong đó nhấn mạnh các giải pháp về thông tin cảnh báo mưa lũ đến người dân.
Làm thế nào để thông tin.
Người dân và người dân tự ứng phó. Nhưng mà phải nói rằng mặc dù chúng ta cũng triển khai đồng bộ nhưng những cái thiệt hại đáng tiếc.
Xảy ra cũng không kiểm soát được, đây là một sự đáng tiếc.
Trong cái buổi họp ngày hôm nay thì bản thân ông cũng đã có cái sự chỉ đạo đối với các ban ngành có sự đánh giá về diễn biến thất thường và phức tạp của tình trạng mưa lũ.
Đặc biệt là ở tỉnh Đông Bắc, trong đó có Quảng Ninh. Vậy thì bằng kinh nghiệm của ông, đến thời điểm này thì công tác tuyên truyền và cứu nạn cứu hộ.
Chúng ta nên tập trung như thế nào để đạt hiệu quả cao nhất, tránh những thiệt hại lớn về người và tài sản?
Để đối phó những kinh nghiệm đối phó những mưa lớn thế này, trước hết chúng ta phải tăng cường công tác thông tin truyền thông, cảnh báo đến dân.
Chỉ cho người dân phải chuẩn bị sẵn sàng khi thấy có vùng mưa lớn, những nhà ở ven đồi là nhất thiết phải di chuyển.
Là phải chuẩn bị sẵn sàng ứng phó, chúng ta không nên chủ quan, không chủ quan bất cứ trong trường hợp nào.
Cái thứ hai nữa là triển khai là đẩy mạnh cái công tác.
Xây dựng cái nâng cao cái nhận thức cộng đồng và quản lý rủi ro thiên tai cộng đồng theo đề án Chính phủ được duyệt.
Trong đó đẩy mạnh xây dựng các phương án phòng chống tại cấp thôn bản, cấp xã để làm thế nào là nâng cao khả năng tự ứng phó của người dân và chính quyền cơ sở.
Chỉ có làm được như vậy thì chúng ta mới có thể hạn chế được những thiệt hại gây ra do mưa lũ lớn.
Xin trân trọng cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, bây giờ xin được quay trở lại với thông tin về.
Công tác khắc phục hậu quả sau mưa lũ tại thành phố Cẩm Phả.
Thì ngay lúc này phóng viên Hoàng Việt của chúng tôi đang có mặt tại nghĩa trang An Lạc Viên.
Phường Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Sẽ thông tin những điều mới nhất đến quý vị, các đồng chí và các bạn.
xin mời phóng viên hoàng việt
Thưa quý vị các bạn, tôi đang có mặt trên chiếc xuồng cứu hộ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Hiện nay thì chúng tôi đang đi qua khu vực một cây xăng bị ngập rất sâu.
Và điều lo ngại nhất đối với các cơ quan chức năng đó là cây xăng này có thể bị rò rỉ xăng ra ngoài.
Và gây nguy hiểm cho các phương tiện đi lại qua đây.
Hiện nay thì các cái đơn vị như cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường.
Để cảnh báo cũng như là tuần tra để giảm thiểu cái nguy cơ có thể xảy ra cái sự cố.
Và có mặt trên chiếc xuồng cứu hộ hiện nay là có một đồng chí từ Ủy ban nhân dân phường Quang Hanh.
Xin chào đồng chí ạ.
Xin đồng chí cho biết là hiện nay thì cái.
Việc cứu hộ người dân cũng như là trợ giúp người dân được Ủy ban phường phối hợp với các lực lượng chức năng thực hiện như thế nào ạ?
Thưa đồng chí là khi mà có cái mưa lũ kéo dài thì xảy ra thì chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả.
Công an thành phố Cẩm Phả và cũng như chính quyền địa phương ở phường Quang Anh.
Chúng tôi tất cả các lực lượng trên địa bàn phường cùng xuống với nhân dân.
Các huy động các lực lượng toàn thể các cái khu phố triển khai đến từng khu phố, đến từng các hộ dân.
Để cứu giúp những người bị ngập lặn di chuyển các cái tài sản và thực hiện những cái biện pháp mà có thể nhất.
Và tập trung tất cả lực lượng kể cả ngày đêm.
Chúng tôi huy động tất cả những lực lượng để cùng với mọi người dân và các lực lượng trên toàn tỉnh Quảng Ninh.
Để cùng với nhân dân cứu giúp.
Nhất là hiện tại giờ có tại khu vực km 15 phường Quang Hanh này đang xảy ra cái hiện tượng là trào dầu ở cây xăng ra ngoài.
Yanukovych cho biết thân chủ của họ đã đồng ý làm chứng về các hành động của mình qua cầu truyền hình.
Hiện tòa phúc thẩm Ukraine đang xem xét đơn kháng án của các luật sư đại diện cho ông Yanukovych.
Bởi theo họ, vụ án hình sự nhằm vào cựu tổng thống Ukraine là không có căn cứ.
Theo các luật sư, việc bắt đầu xét xử vắng mặt ông Yanukovych là bất hợp pháp.
Vì thủ tục này chỉ có thể tiến hành đối với những người bị truy nã quốc tế.
Trong khi Interpol đã rút tên ông Yanukovych khỏi danh sách truy nã vào hôm 16 tháng 7 vừa qua.
Nhà Trắng vào ngày hôm qua cũng đã ra tuyên bố bác bỏ lá đơn đề nghị khoan hồng.
Cho cựu nhân viên cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA Edward Snowden.
Nhấn mạnh rằng anh ta phải trở lại Mỹ để chịu tội vì tiết lộ những bí mật động trời.
Về chương trình do thám quy mô lớn của chính phủ.
Chính phủ Mỹ đã tái khẳng định lập trường cứng rắn trên đối với Snowden.
Nhằm bác bỏ đơn xin ân xá cho cựu nhân viên CIA được trình lên Nhà Trắng hồi mùa hè năm 2013.
Sau khi thu nhận được hơn 167.000 chữ ký.
Washington đã gọi Snowden là một tin tặc và là kẻ phản bội, gây nguy hiểm đến tính mạng người dân.
Khi tiết lộ các tài liệu mật về chương trình do thám của Cơ quan An ninh Quốc gia Mỹ NSA.
Mới đây nhất vào hôm qua 28 tháng 7, Văn phòng Giám đốc Tình báo Quốc gia đã thông báo cho biết.
Theo một đạo luật được Quốc hội Mỹ thông báo vào hồi năm nay.
Thì NSA sẽ chấm dứt các hoạt động thu thập dữ liệu điện thoại của công dân.
Qua đó chính thức khép lại chương trình do thám gây tranh cãi vào cuối tháng 11 tới.
Các nguồn tin quân sự và cảnh sát Nigeria hôm qua cho biết.
Một nhóm tay súng bị tình nghi là phiến quân Boko Haram đã tiến hành các cuộc tấn công.
Nhằm vào ba khu dân cư ở bang Borno, đông bắc của nước này, khiến ít nhất 29 người thiệt mạng.
Theo các nguồn tin, các vụ bạo lực diễn ra vào chiều ngày 27 tháng 7 và sáng ngày 28 tháng 7.
Tại làng Zile và hai cộng đồng nhỏ hơn ở khu vực Askira Uba, phía nam bang Borno.
Các tay súng bị tình nghi là phiến quân Boko Haram di chuyển trên xe gắn máy và xe tải nhẹ.
Sử dụng bom xăng và nã đạn vào người dân, khiến ít nhất 29 người thiệt mạng.
Ngoài thiệt hại về người, nhiều nhà cửa, tài sản, cửa hàng và thánh đường Hồi giáo cũng bị phá hủy.
Boko Haram đã trở thành mối đe dọa an ninh lớn nhất đối với Nigeria kể từ năm 2009.
Khi nổi dậy đòi thành lập nhà nước Hồi giáo ở miền Bắc.
Bạo lực liên quan đến nhóm cực đoan này đến nay đã cướp đi sinh mạng của khoảng 1,5 triệu người.
Và khiến 15.000 người phải rời bỏ nhà cửa.
Mưa đạt ở mức là từ 30 đến 50 mm.
Dự báo trong đêm nay và sang 3 ngày sắp tới, khu vực phía Tây Bắc Bộ trời nhiều mây.
Có nơi mưa vừa đến mưa to, tập trung trong hai ngày là 30 và 31.
Trong cơn dông cần đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy, gió giật mạnh, cảnh giác lũ quét và sạt lở đất.
Nhiệt độ ngày đêm giao động ở mức là từ 21 đến 30 độ.
Trong khi đó, khu vực phía Đông Bắc Bộ, đáng lưu ý là vùng thời tiết rất xấu ở Quảng Ninh.
Với lượng mưa đo được lên đến hàng trăm mm.
Thì từ đêm hôm qua, lượng mưa đã có dấu hiệu suy giảm và sáng nay chỉ còn phổ biến xung quanh ngưỡng 70 mm.
Dự báo cho đêm nay và ngày mai, mưa lớn vẫn còn duy trì, tuy nhiên lượng mưa đã có xu hướng giảm xuống.
Nhiệt độ phổ biến ở mức là từ 23 đến 31 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong chiều tối và đêm nay có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Sang đến ngày mùng 1, mưa sẽ thu hẹp và chỉ còn xuất hiện vào đêm và rạng sáng, ngày có nắng nhẹ.
Nên nhiệt độ vì đó cũng tăng dần khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Khi dao động ở mức là từ 24 đến 31 độ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa nhỏ vào thời điểm đêm và sáng.
Trưa chiều trời nắng gián đoạn, mưa kèm theo bầu trời nhiều mây.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này cũng chỉ xung quanh ở mức là từ 25 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên mây thay đổi đến nhiều mây, chiều tối và đêm sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Trong cơn dông cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Gió Tây Nam ở mức cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm phổ biến ở mức là từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong chiều tối nay và sang 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ dần tăng do gió Tây Nam sẽ hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, trong những ngày đầu, do trường gió vẫn còn khá yếu và sang tới ngày 1 tháng 8.
Vùng miền Tây của Nam Bộ sẽ có khả năng sẽ có mưa rào đều hơn và có nơi sẽ xuất hiện mưa vừa, dông mạnh vào lúc buổi chiều.
Thời điểm mưa cũng xuất hiện sớm hơn, thường là trước 3 giờ chiều.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ giảm nhẹ.
Ban trưa chỉ còn dao động ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.